Khoảng 14 giờ 30 phút chiều nay 22 tháng 9, trong khi đang tham gia tour du lịch mạo hiểm tại khu du lịch Thác Giantala, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cùng nhóm du khách, anh Chang Won Suk, sinh năm 1995, quốc tịch Hàn Quốc, gặp sự cố kỹ thuật trong quá trình vượt thác và tử nạn.
Thông tin ban đầu khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, anh Chang Won Suk tham gia tour du lịch mạo hiểm cùng 10 du khách nước ngoài đến từ nhiều quốc gia.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Thử thách Việt tổ chức. Đến 14 giờ 30 phút cùng ngày, khi đang tham gia trò đu dây vượt thác thì gặp nạn.
Theo những người chứng kiến, trước đó các thành viên đã được hướng dẫn kỹ thuật theo quy định, nhưng do du khách này tiếp xúc mặt nước sai kỹ thuật nên bất tỉnh.
Dù được sơ cứu tại chỗ nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.